Chú ý đã diễn ra tuần qua. Cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc 1979-1989, góc nhìn báo chí, tập hợp hệ thống các bài viết của nhiều tác giả trong và ngoài nước được in trên nhiều tờ báo, phản ánh hiện thực lịch sử cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc dưới góc độ tiếp cận của báo chí.
Cuốn sách cũng thể hiện tinh thần, sự nhận thức của giới nghiên cứu, nhà báo, nhà giáo, các cựu chiến binh về tầm quan trọng của việc truyền tải, cung cấp thông tin lịch sử chân thực, khách quan, đầy đủ đến với công chúng.
Qua đó bồi đắp thêm tinh thần yêu nước, ý thức bảo vệ độc lập, hòa bình của Tổ quốc.
Cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc 1979-1989, góc nhìn báo chí, cũng như một lời tri ân sâu sắc của nhóm biên soạn tới các cựu chiến binh, các gia đình thương binh liệt sĩ, những người đã từng trực tiếp hy sinh xương máu tham gia vào cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Qua triển lãm mỹ thuật Hương vị đồng quê và giao lưu văn hóa quốc tế được tổ chức tại Hà Nội.
Điểm nhấn của chương trình là triển lãm những tác phẩm mới về thiên nhiên trong lành và mẹ trái đất của nữ họa sĩ Văn Dương Thành, một nữ họa sĩ nổi tiếng của Việt Nam và châu Á.
Với 22 bức tranh độc đáo bao gồm tranh sơn dầu, sơn mài, mosaic và tranh trên lụa, về môi trường trong những cuộc viễn du đến nhiều miền đất.
Nữ họa sĩ Văn Dương Thành đã ghi lại dung cảm của mình trước thiên nhiên trong lành.
Và đời sống của những người nông dân từ đồng bằng đến núi cao, nơi bao quanh bởi những hồ nước mênh mông, những cánh đồng lúa mạch trổ bông.
Buổi giao lưu văn hóa quốc tế và triển lãm mỹ thuật Hương vị đồng quê đã thu hút đông đảo sự quan tâm, chú ý của đại sứ các nước tại Hà Nội và đông đảo khán giả.
Nhà văn, nhà báo Khiếu Quang Bảo luôn mải miết đi, mải miết viết.
Mỗi năm ông lại xuất bản một cuốn sách cho riêng mình.
Năm 2018, ông xuất bản liền hai cuốn trong hai quý, là điều bất ngờ trong giới về sức đi và bút lực của một tác giả đã qua tuổi trai tráng.
Cho thấy cuộc sống luôn cho ông cảm hứng để viết.
Và dù cuộc sống vẫn bộn bề nhưng cũng không ngăn nổi ông đêm đêm trong đèn trải lòng trên những trang viết.
Tiểu mục tác phẩm mới tuần này xin giới thiệu đến quý vị khán giả tập bút ký mới nhất của nhà văn, nhà báo Khiếu Quang Bảo.
Vừa được nhà xuất bản.
Hội Nhà văn phát hành với tên gọi Cát bụi đường xa.
Cuốn Cát bụi đường xa xuất bản năm nay là cuốn sách thứ 14 của nhà văn, nhà báo Khiếu Quang Bảo.
Với Hà Nội mùa cây thay lá, cho ta cảm nhận Hà Nội mỗi mùa mang một sắc, mỗi con phố nhuốm một màu.
Tất thảy bốn mùa đều để lại cho ta cảm nhận sống như mơ.
Dẫu ai thăm Hà Nội vào ngày nào, tháng nào trong năm, Hà Thành vẫn có thể mang đến cho người ấy những nét đẹp bâng khuâng.
Cũng lắm khi bâng quơ trong sâu thẳm lòng mình mà khó có nơi nào khả dĩ.
Với đi tìm câu hát Lý Thương Nhau Người ơi, đưa ta đến một vùng hồ dấu tích xưa của dòng Tiêu Tương.
Đã một thời vang vọng tiếng hát Trương Chi làm say đắm nàng Mỹ Nương xinh đẹp.
Chỉ cần nơi đó có các liền anh liền chị, có những áo mớ bảy mớ ba, nón ba tầm quay thao, giải yếm lụa sồi.
Những ô lục soạn, khăn đóng, áo cặp the hoa gấm.
Là giao duyên.
Giao tình ẩn chứa sức sống mùa xuân của con người và tạo vật.

chỉ cần nơi đó có các liền anh liền chị có những áo mớ bảy mớ ba nón ba tầm quay thao giày yếm đội sồi giày yếm đội sồi

với đi tìm câu hát lý thương nhau người ơi đưa ta đến một vùng hồ giấu tích xưa của dòng tiêu tương
Thì trong cuốn Du ký Những miền đất tôi qua, nhà báo, nhà văn Khiếu Quang Bảo đã thực hiện cuộc hành trình vạn dặm.
Từ đông sang tây, từ nam lên bắc phần còn lại của nửa đông bán cầu.
Mà giờ đây, cát bụi đường xa, Khiếu Quang Bảo đi không chỉ trong vai lữ khách.
Mà là trải nghiệm nền văn hóa trong suốt chiều dài lịch sử biến động mỗi nơi ông tới.
Quan sát và chiêm nghiệm rồi biểu cảm bằng ngôn ngữ văn chương.
Dự án nghệ thuật cộng đồng Matinda ra đời đã giúp cho trẻ em ở thành phố Hà Nội.
Có thêm một sân chơi bổ ích kết hợp giữa nghệ thuật và giáo dục.
Ở đó các em vừa được nhảy múa, được hoạt động và lại được rèn luyện kỹ năng học ngoại ngữ.
Dự án ra đời không kỳ vọng tạo kỳ tích mà chỉ đơn thuần như một sự gợi mở.
Đưa thêm một bộ môn nghệ thuật đến gần gũi hơn với lứa tuổi thiếu nhi tại Việt Nam.
Matilda là tên cuốn truyện cùng tên nổi tiếng của nhà.
Văn Anh, Rwanda, từng được chuyển thể thành nhạc kịch.
Tác phẩm kể về Matilda là một cô bé thông minh sắc sảo.
Bằng quyền năng đặc biệt của mình, Matinda đã mang lại niềm vui và hạnh phúc cho những người em yêu quý.
Khi dàn dựng tại Việt Nam, vở nhạc kịch Matilda được viết lại kịch bản, vũ đạo và âm nhạc.
Cùng các ca khúc mới được sáng tác riêng cho vở diễn.
Diễn viên là các học sinh được tuyển chọn từ nhiều trường học tại Hà Nội.
Lúc đầu thì em đi cũng chỉ với mong muốn là.
Được cọ xát với mọi người và có những cái niềm vui trong cuộc sống của mình.
Ngoài những cái giờ học trên lớp.
Nhưng mà khi đi rồi thì em phát hiện ra là dự án này còn có thể giúp em cải thiện rất nhiều điều khác.
Ví dụ như các kỹ năng liên quan đến nghệ thuật như nhảy múa, ca hát hay là diễn xuất.
Khi mà bước vào thì tuy là có chút e dè.
Nhưng mà dưới sự dẫn dắt của các thầy cô thì bọn em đã tự tin hơn.
Nhất là về mảng nói trước đám đông và kết hợp diễn xuất và nói.
Vở kịch này được dàn dựng và thực hiện hoàn toàn là bởi ngôn ngữ tiếng Anh.
Nên kỹ năng nói và nghe của bọn em sẽ tốt hơn.
Thứ hai, bọn em học được cách linh động kịch bản bằng một loại ngôn ngữ khác khi mà.
Với một cái lượng kịch bản dày như thế thì bọn em không thể nào mà ghi nhớ hết được.
Cho nên là mình phải học cách tư duy để có thể đổi kịch bản trong những cái tình huống nhất định ạ.
Nhạc kịch vốn là một loại hình nghệ thuật đặc biệt và mới mẻ tại Việt Nam.
Đòi hỏi tài năng và tính sáng tạo cao, là tổng hòa giữa nghệ thuật diễn xuất, âm nhạc và vũ đạo.
Dự án Matinda là cơ hội để thiếu nhi vừa học ngoại ngữ.
Vừa vận động cơ thể, vừa được đào tạo về diễn xuất, cảm thụ âm nhạc.
Vì thế, đây là dự án cộng đồng dành cho thiếu nhi được đông đảo các em học sinh và các bậc phụ huynh ở Hà Nội hưởng ứng.
Thực ra là cái điều đầu tiên thì cháu nhà tôi từ trước đến nay thì không thích tiếng Anh lắm.
Nhưng mà vì cái Matilda này cháu yêu tiếng Anh hơn.
Và sự học cũng rất là tiến bộ trong tiếng Anh.
Buổi tập nào thì về rất mệt nhưng mà bạn rất là phấn khởi.
Tham gia một cái hoạt động như Mantida này.
Rất cần thiết đối với tất cả các gia đình.
Mà thực ra các gia đình bây giờ có điều kiện rất là nhiều.
Nhưng các con có thể là chơi có một cái vai đơn giản thôi.
Ở bên cạnh có thể vai không xuất hiện nhiều.
Nhưng đó là một cái sân chơi rất là thú vị.
Một sân chơi văn hóa.
Và nó sẽ nâng cái tầm trí thức lên rất là nhiều.
Sẽ tốt hơn cái việc mà chơi game điện tử.
Xem những cái linh tinh ở nhà.
Sau khi tham gia vở nhạc kịch Matilda này.
Thì em đã thu nhận được những kỹ năng như là kỹ năng tiếng Anh và.
Hoặc là kỹ năng nắm bắt tình huống, biểu cảm.
Và em mong rằng là mùa hè năm sau.
Để nâng cao khả năng tiếng Anh của mình và có nhiều trải nghiệm thú vị.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc xây dựng những dự án nghệ thuật cộng đồng dành cho thiếu nhi.
Hiện nay còn rất là thiếu.
Tại thủ đô Hà Nội nói riêng cũng như là cả nước nói chung.
Vì vậy sau khi dự án nhà kịch.
Ra đời thì đã thu hút được sự quan tâm.
Của đông đảo các em học sinh, các bậc phụ huynh.
Cũng như là đông đảo khán giả.
Đây không chỉ tạo ra một sân chơi cho các em học sinh thủ đô.
Mà còn có tác dụng lớn hơn.
Là truyền cảm hứng cho việc xây dựng.
Những dự án văn hóa nghệ thuật.
Dành cho các em thiếu nhi trong tương lai.
Và hôm nay chúng tôi muốn mời quý vị và các bạn.
Có một cuộc gặp gỡ và trò chuyện với giám đốc dự án.
Xin giới thiệu chị Hoàng Thu Hường.
Vâng thưa chị, những dự án nghệ thuật cộng đồng.
Dành cho thiếu nhi hiện nay ở Việt Nam thì còn khá mới mẻ.
Thì xuất phát từ ý tưởng nào?
Và chị và ekip quyết định thực hiện?
Dự án nhạc kịch Matilda.
Dự án này bắt nguồn từ việc tôi.
Và mấy người bạn của tôi.
Thì hầu hết là những người đều làm cha làm mẹ.
Và cũng chia sẻ.
Một cái niềm băn khoăn.
Đấy là con cái của chúng tôi.
Nó có ít sân chơi quá.
Suốt ngày thì nếu như mà không có thời gian.
Trên lớp.
Thì hầu hết thời gian ở nhà thì các bạn ấy sẽ ngồi trong phòng.
Lướt iPad, máy tính.
Mặc dù.
Mình cũng đã nỗ lực rất là nhiều.
Để làm cái gì đó.
Thì các bạn ấy có những cái mối quan tâm ngoài.
Những iPad nhưng mà thực sự rất là khó.
Bởi bản thân mình cũng rất là bận.
Phải làm một cái gì đó.
Mà đồng thời nó có phải vừa học vừa vận động được hình thể.
Vừa học được một cái gì đó.
Và đặc biệt là tôi và mấy người bạn đã quyết định rằng là chúng ta.
Chúng tôi sẽ làm một vở kịch.
Mà phải diễn bằng tiếng Anh.
Để cho các con có cơ hội là cọ xát tiếng Anh.
Và phải có nhạc nhẽo mà nó mới vui.
Và quyết định là nhạc kịch.
Bởi vì là nhạc kịch thì nó sẽ có.
Để nó kết nối, để kích thích cái sự sáng tạo của các bạn ấy.
Và cái cơ bản là các bạn không chỉ có đứng một chỗ mà nói.
Mà các bạn phải nhảy múa.
Phải vận động.
Cái giống như một dạng tập thể dục.
Vậy chị có thể chia sẻ những cái khó khăn.
Trong quá trình thực hiện dự án nhạc kịch Matilda không ạ?
Khi bắt tay vào làm.
Thì thực sự là mới thấy là nó.
Quá nhiều những cái khó khăn.
Thứ nhất là tiền đâu mà làm.
Và khó khăn như vậy.
Và tổ chức được một cái khối lượng công việc như vậy.
Làm việc với 70 em nhỏ.
Trong 6 tháng liền.
mà làm sao chúng nó không có
Mình.
Thực ra thì để mà 1 tiếng 45 phút.
Chỉ để các bạn nhớ thoại, nhớ bài hát.
Thì chúng tôi có thể ép các bạn trong một tháng.
Không làm việc đó.
Mà chúng tôi cùng các bạn đồng hành.
Giống như là vừa đi vừa leo núi.
Nhưng mà chúng tôi không chạy huỳnh huỵch lên đỉnh núi.
Mà chúng tôi vừa đi một lúc lại dừng lại.
Để các thầy phân tích từng cái phiến đá ở bên đường.
Vì sao nó như thế?
Và tại sao mình gặp như thế này?
Mình lại phải làm như thế này.
Vừa đi vừa khám phá, vừa đi vừa vận động.
Để mỗi ngày các bạn trưởng thành.
Từng ngày một và trưởng thành theo nhiều khía cạnh khác nhau.
Matinda là bước khởi đầu.
Bọn mình sẽ tiếp tục những cái dự án như thế này nữa.
Dự án nhạc kịch Matilda.
Tạo nên một sân chơi bổ ích.
Góp phần tạo thêm sự sáng tạo.
Dấu ấn nghệ thuật dành cho thiếu nhi tại Hà Nội.
Thành công của nhạc kịch Matilda.
Nói riêng và dự án nghệ thuật cộng đồng.
Sẽ là bước khởi đầu tốt đẹp.
Cho một sân chơi nghệ thuật giáo dục mới.
Cho trẻ em.
Góp phần đưa loại hình nghệ thuật này.
Đến gần hơn với thế hệ trẻ.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn.
hoặc con số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Còn bây giờ, xin kính chào.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình lần sau.